Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 50 triệu đồng.
Đối tượng Lê Văn Phong vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Phong khai nhận đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng việc sử dụng sim giác.
Tạo ra các tài khoản mạng xã hội mạo danh một cán bộ thuộc sở ngành trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Từ đó chủ động liên lạc với một số giám đốc doanh nghiệp xây dựng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đưa ra những lời hứa hẹn sẽ tạo điều kiện để các doanh nghiệp này trúng các gói thầu trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phong đã chiếm đoạt số tiền hơn 50 triệu đồng của anh Phan Huy Thiết là giám đốc của một.